Tại thành phố Đà Nẵng, tàu khu trục Munmu The Great cùng tàu hỗ trợ hậu cần thuộc lực lượng Hải quân Hàn Quốc.
Đã cập cảng Tiên Sa, bắt đầu chính thức chuyến thăm hữu nghị thành phố Đà Nẵng.
Thành viên của hai tàu gồm 633 thủy thủ do chuẩn đô đốc Yang Min Su.
Chỉ huy trưởng nhóm công tác huấn luyện làm trưởng đoàn.
Từ ngày bảy đến ngày chín tháng 9, đoàn sẽ đến chào xã giao lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân tham gia biểu diễn và giao lưu văn hóa văn nghệ.
Chuyến thăm của hai tàu thuộc lực lượng Hải quân Hàn Quốc tại Đà Nẵng lần này là một trong những hoạt động cụ thể.
Nhằm triển khai các nội dung thỏa thuận cấp cao của nhà nước và Bộ Quốc phòng hai nước.
Góp phần đưa quan hệ hợp tác quốc phòng song phương giữa quân đội hai nước ngày càng đi vào chiều sâu và hiệu quả.